Công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai vừa tiếp nhận đơn trình báo của một bị hại 69 tuổi trú tại xã Gia Tân 1.
Tố giác đã bị một đối tượng giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt 300 triệu đồng.
Theo đơn trình báo của bị hại đã nhận được hai cuộc điện thoại từ số máy lạ của một người đàn ông tự xưng tên Nguyễn Văn Viện.
Thiếu tướng công an thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Người này thông báo bà có liên quan đến một vụ án tội phạm ma túy.
Đồng thời kết bạn Gia lô và gửi một quyết định lệnh bắt tạm giam.
Mang tên bà, yêu cầu bà cung cấp tất cả thông tin cá nhân, số tiền, những tài sản khác của bà đang có.
Do lo sợ, bà đã cung cấp thông tin nhà có 5 cây vàng và 300 triệu đồng đang trong tài khoản ngân hàng.
Sau đó đối tượng yêu cầu bà chuyển số tiền 300 triệu đồng vào số tài khoản tại một ngân hàng.
Khi đối tượng trên yêu cầu bà bán đi 5 cây vàng để chuyển tiếp.
Thì bị hại biết mình đã bị lừa nên làm đơn trình báo với cơ quan công an.
Và hiện công an huyện Thống Nhất đang điều tra làm rõ.